Tin an ninh trật tự.
Hôm nay, Công an thành phố Hải Phòng thông tin chính thức về vụ án nữ sinh lớp 9.
Bị bạn trai sát hại tại thôn Lê Sáng, xã An Hồng, huyện An Dương.
Từ tin báo của cha nạn nhân về việc con gái sinh năm 2009 đi khỏi nhà từ ngày 12 tháng 4 không trở về.
Cơ quan công an xác định sau khi rời khỏi nhà thì cháu gái đã đến nhà bạn trai là Lê Văn Toàn sinh năm 2009.
Hiện đang sống cùng với bà ngoại tại thôn Lê Sáng.
Quá trình xác minh, Toàn khai nhận do mâu thuẫn tình cảm đã ra tay sát hại bạn gái.
Sau đó kéo xác nạn nhân ra khoảng đất trống trong vườn nhà, vùi xuống phi tang.
Từ lời khai của nghi phạm thì ngay trong đêm qua, công an huyện An Dương phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Của công an thành phố Hải Phòng đã tìm thấy thi thể của nạn nhân và hiện lực lượng chức năng đã hoàn thành.
Việc khám nghiệm tử thi, bàn giao thi thể của nạn nhân cho gia đình tổ chức mai táng.
Đồng thời tạm giữ hình sự đối với Lê Văn Toàn để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Trong khi đó thì một vụ án mạng cũng vừa xảy ra tại địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ngày hôm qua.
Nghi phạm là Phạm Minh Út, tạm trú tại phường 11 thành phố Vũng Tàu, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người.
Trưa qua, nạn nhân là chủ một quán cà phê ở phường 10 thành phố Vũng Tàu được phát hiện tử vong trong nhà.
Khẩn trương điều tra, đến khoảng 2 giờ chiều, lực lượng công an bắt được nghi phạm là Phạm Minh Út.
Út đã đến massage tại quán của nạn nhân nhưng không có tiền trả nên bóp cổ nạn nhân đến chết.
Sau đó lấy trộm điện thoại của nạn nhân cùng 1,4 triệu đồng và rời khỏi hiện trường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam vừa tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phạm Hữu Chính.
Trú tại thành phố Phủ Lý về tội vu khống.
Vào ngày 15 tháng 5 năm 2023, thì Chính đã xảy ra tranh chấp về việc đón cháu nội với mẹ của cháu bé là chị Ôn Cẩm Loan.
Gây mất an ninh trật tự.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin.
Đồng chí Nguyễn Minh Tiến, trưởng công an xã Đồn Xá và hai đồng chí công an xã đã đến hiện trường để giải quyết vụ việc.
Nhận thấy vụ việc có tính chất phức tạp, lực lượng công an đã mời cả hai đưa cháu bé về trụ sở công an xã để làm việc.
Tuy nhiên, do không chấp nhận kết quả giải quyết, từ ngày 27 tháng 8 năm 2023 đến ngày 16 tháng 1 năm 2024.
Chính đã liên tiếp gửi nhiều đơn đến các cơ quan chức năng vu khống đồng chí Tiến có hành vi dâm ô sàm sỡ.
Và cướp sợi dây chuyền trị giá khoảng 15 triệu đồng của cháu mình, đồng thời lấy trộm 5 triệu đồng trong cốp xe máy của Chính.
Hành vi vu khống của Chính đã xúc phạm nghiêm trọng đến danh dự nhân phẩm và ảnh hưởng nghiêm trọng đến công tác của đồng chí Tiến.
Căn cứ vào kết quả xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phạm Hữu Chính.
Đồng thời khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với đối tượng về tội vu khống để xử lý theo quy định của pháp luật. Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng vận chuyển 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng là Lô Thị Vân, trú tại huyện Đô Lương, bị bắt quả tang tại khu vực xã Giang Sơn, huyện Đô Lương, vận chuyển trái phép 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Vân thường xuyên móc nối với các đối tượng từ khu vực biên giới huyện Quế Phong, hình thành đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy từ huyện Quế Phong.
Đi các huyện Quỳ Hợp, Đô Lương, Tân Kỳ và các vùng phụ cận để tiêu thụ.
Một đối tượng tạm trú tại phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bị công an phường Xuân Hà bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy ngay tại nơi trọ của mình.
Đối tượng tên Nguyễn Tuấn Vũ, 27 tuổi, quê tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vào tối ngày 17 tháng 4, công an phường kiểm tra hành chính phòng trọ của đối tượng, phát hiện 19 điếu thuốc bên trong chứa cần sa nguyên chất và một số dụng cụ dùng để phân chia sử dụng ma túy.
Vũ thừa nhận mua số ma túy trên về sử dụng và phân chia bán lại kiếm lời và hiện vụ việc đang được bàn giao cho đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê thụ lý điều tra.
Trong khi đó tại tỉnh Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoài Nhơn vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Thái Dương và Đỗ Bình An.
Cùng trú tại huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Theo kết quả điều tra thì sau khi đã bàn bạc thống nhất với nhau, Dương điều khiển xe mô tô chở An đi từ huyện Hoài Ân đến thị xã Hoài Nhơn để thực hiện hành vi cướp giật tài sản của người đi đường.
Khi đến địa phận phường Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn, các đối tượng phát hiện người phụ nữ đang đứng đợi đèn đỏ nên áp sát, giật lấy điện thoại của nạn nhân rồi nhanh chóng tăng ga tẩu thoát.
Khi tiếp tục chở nhau đi gây án thì hai đối tượng đã bị lực lượng công an thị xã Hoài Nhơn tuần tra phát hiện và bắt giữ.
Trong lúc điều tra tại nhà của một đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng ma túy trái phép, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện chủ nhà là bố của đối tượng đang tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép.
Trước đó, Công an phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Quảng Ngãi kiểm tra phát hiện một người thân trong gia đình của Huỳnh Thanh Huy, 49 tuổi, ở tổ 9 phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi sử dụng tàng trữ trái phép ma túy.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện Huy tàng trữ vũ khí quân dụng là súng rulo trong nhà. Cơ quan an ninh điều tra đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở đối với Huỳnh Thanh Huy về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng. Vụ việc đang được phòng an ninh điều tra tiếp tục mở rộng.
Thưa quý vị, Công an thành phố Hồ Chí Minh đang truy nã đối tượng Nguyễn Hoàng Nguyên vì đã có hành vi lừa đảo nhiều người dân đi lao động nước ngoài, chiếm đoạt số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đang điều tra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn cung ứng lao động Namico.
Điều tra cho thấy Nguyễn Hoàng Nguyên, sinh năm 1989, quê quán tỉnh Vĩnh Long, đã sử dụng pháp nhân công ty trách nhiệm hữu hạn cung ứng lao động Namico để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù không được cấp phép hoạt động đưa lao động đi nước ngoài, nhưng Nguyên vẫn quảng cáo hoạt động dịch vụ và tuyển chọn người lao động đi làm việc tại nước ngoài.
Từ đó Nguyên nhận tiền của các cá nhân nhưng không thực hiện theo thỏa thuận, cắt đứt liên lạc rồi bỏ trốn khỏi địa chỉ kinh doanh, chiếm đoạt số tiền hơn 4,3 tỷ đồng.
Đến ngày 5 tháng 9 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Nguyên về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên bị can không có mặt tại địa chỉ nơi cư trú, đi đâu không rõ. Sau đó cơ quan điều tra công an tp Hcm đã ra quyết định truy nã đối tượng này.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định tạm giữ, lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Khuyên.
Sinh năm 1983, trú tại phường Hà Cầu, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, là tổng giám đốc công ty cổ phần tập đoàn Tâm Lộc Phát và Văn Đình Toàn, sinh năm 1900.
82, trú tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, là phó tổng giám đốc công ty cổ phần tập đoàn Tân Lộc Phát để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội xác định tháng 6 năm 2019, Nguyễn Thị Khuyên và Văn Đình Toàn cùng một người khác thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn truyền thông Tâm Lộc Phát.
Sau đó đổi tên thành Công ty Cổ phần Tập đoàn Tâm Lộc Phát.
Các đối tượng đã dựng lên mô hình công ty kinh doanh siêu thị tiện ích.
Công ty sản xuất kinh doanh quần áo thời gian, bất động sản và sử dụng pháp nhân công ty Tâm Lộc Phát để huy động tiền của các nhà đầu tư dưới dạng hợp đồng kinh doanh.
Hợp đồng góp vốn trả lãi cho nhà đầu tư theo ngày với mức lãi suất cao khoảng 2,93% một tháng.
Tính từ năm 2019 đến nay, các đối tượng đã huy động được hơn 5.100 tỷ đồng từ các nhà đầu tư.
Từ tháng 9 năm 2023 đến nay, Khuyên không trả được lãi như cam kết, mất khả năng chi trả và chiếm đoạt trên 1.000 tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Trong đó xác định Nguyễn Thị Khuyên, Văn Đình Toàn đã chiếm đoạt hơn 61 tỷ đồng của 18 nhà đầu tư đã có đơn tố giác.
Lập dự án ma để phân lô bán nền ở Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, ba đối tượng gồm Lê Minh Điệp sinh năm 1991, Đặng Văn Hùng sinh năm 1981 và Đặng Văn Lĩnh sinh năm 19.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc khởi tố bị can và thực hiện.
Lệnh bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra vào tháng 11 năm 2021, Điệp cùng Lĩnh và Hùng mở công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và phát triển LHD.
Ngành nghề môi giới tư vấn kinh doanh bất động sản do Điệp làm giám đốc.
Từ năm 2021 đến năm 2022, cả ba tiến hành đặt cọc mua đất hoặc mua các thửa đất của nhiều người dân tại xã Cửa Dương và xã Cửa Cạn.
Ngoài ra còn lấn chiếm thêm phần đất.
Suối, đất rừng đặc dụng bên ngoài.
Sau đó các đối tượng đã tự săn lấp mặt bằng, làm đường bê tông, cắm cột điện, kéo đường điện trái phép trên các thửa đất.
Rồi tiến hành thuê người làm bản vẽ sơ đồ phân lô trên giấy, tự đặt tên dự án đều là dự án ma và không có thật.
Rồi tiến hành giới thiệu quảng cáo chào bán các lô nền cho khách hàng với hình thức mua bán là lập vi bằng của các văn phòng thừa phát lại tại Phú Quốc nhằm thu lợi bất chính.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã phân hơn 1.950 nền bán cho hàng trăm khách hàng với số tiền chiếm đoạt là hơn 250 tỷ đồng.
Đồn biên phòng Phước Thuận, Bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đơn vị và các lực lượng chức năng vừa phát hiện một vụ khai thác vận chuyển lâm sản trái phép.
Tại khu bảo tồn thiên nhiên Bình Châu Phước Bửu thuộc địa bàn huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ngày 18 tháng 4, tuần tra bảo vệ rừng khi đến tiểu khu 27 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Bình Châu Phước Bửu.
Lực lượng chức năng phát hiện một số đối tượng đang vận chuyển lâm sản trái phép bằng xe ba gác.
Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ trốn và bỏ lại xe ba gác máy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hai xe ba gác, 9 lóng gỗ xến, mỗi lóng dài khoảng 2,5 mét, đường kính khoảng 40 cm.
Đến sáng ngày 19 tháng 4, lực lượng chức năng tiếp tục ghi nhận tại hiện trường các đối tượng đã cắt 5 cây sến.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.